Và những người đã tiêm mũi 1. Tính đến ngày 10 tháng 10, tỉnh Vĩnh Long đã tiếp nhận và cách ly hơn 6.338 người dân về từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ bằng phương tiện cá nhân.
Trong đó có 53 F0 và có đến hơn một nửa chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cùng thời gian trên, tỉnh Cà Mau cũng đón nhận 23.273 người dân từ các tỉnh thành về quê. Qua xét nghiệm ghi nhận có khoảng 250 người nhiễm COVID-19.
Hôm nay, ngày 11 tháng 10, Vĩnh Long bắt đầu triển khai tiêm 500.000 liều vaccine Verocell cho người dân trong tỉnh.
Thuộc nhóm đối tượng ưu tiên. Tuy nhiên, tỉnh sẽ tiêm khoảng một nửa số vaccine này, một nửa để dành chờ tiêm đủ mũi 2.
Cùng ngày, ông Dương Tấn Hiển, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cho biết, mặc dù vừa được phân bổ thêm 500.000 liều vaccine Verocell.
Nhưng để tiêm phủ 95% người trong độ tuổi theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, thành phố Cần Thơ cần được phân bổ thêm 1 triệu liều vaccine.
Trong khi đó, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho rằng ngoài tiêm phủ vaccine cho người dân trên địa bàn theo kế hoạch trước đây.
Sẽ tiếp tục tiêm vaccine cho nhóm người về quê đã tiêm một mũi hoặc chưa được tiêm mũi nào để tăng cường bảo vệ cộng đồng.
Tỉnh rất mong Bộ Y tế xem xét hỗ trợ thêm vaccine cho tỉnh tiêm cho nhóm người về quê.
Hiện nay, tỉnh Đồng Tháp đang triển khai tiêm 250.000 liều vaccine Verocell được phân bổ sẽ kết thúc trong vòng 5 ngày.
Sau 4 tuần, số người này sẽ được tiêm mũi.
Qua tiêm 100.000 liều vaccine Verocell đầu tiên thì người dân được an toàn.
Bộ Y tế cho biết, ngay sau khi Văn phòng Chính phủ có văn bản số 6665 VPCP KGVX ngày 20 tháng 9 năm 2021 truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, xem xét có thông tin rõ ràng.
đối với người khám chưa bệnh tại các bệnh viện công lập
Y tế thuộc Bộ Y tế, y tế các bộ ngành, các cơ sở y tế tư nhân nghiêm túc chấn chỉnh thực hiện thu dịch vụ xét nghiệm COVID-19.
Trước đó, ngay đầu tháng 5, khi đợt dịch thứ tư bùng phát.
Tại công điện số 615 ngày 7 tháng 5 năm 2021 và công điện số 628 ngày 10 tháng 5 năm 2021.
Của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch đã quy định đối với người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế.
Khi đến khám và điều trị tại các cơ sở y tế công lập, nếu nghi ngờ mắc covid mười chín.
Và được chỉ định xét nghiệm thì thực hiện theo hướng dẫn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tại công văn số 1126 BHXH ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Các đối tượng còn lại và phần đồng chi trả của người có thẻ bảo hiểm y tế.
Chi từ nguồn kinh phí phòng chống dịch covid mười chín được cấp có thẩm quyền giao.
Và theo phân cấp ngân sách nhà nước hiện hành.
Như vậy, người bệnh không phải chi trả bất kỳ khoản kinh phí nào khi được chỉ định xét nghiệm COVID-19.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo chức năng nhiệm vụ tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra việc thực hiện các quy định của pháp luật.
Về giá đối với các cơ sở y tế trên địa bàn, đặc biệt là việc tuân thủ các quy định.
Về giá dịch vụ xét nghiệm covid mười chín của các cơ sở y tế tư nhân, xử lý nghiêm các vi phạm nếu có.
Không để tình trạng lợi dụng dịch bệnh để tăng giá dịch vụ y tế nói chung.
Và dịch vụ xét nghiệm covid mười chín của các cơ sở y tế trên địa bàn.
Trường hợp cần thiết, báo cáo Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chỉ đạo công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm.
Hà Nội cho rằng việc áp dụng biện pháp cách ly tập trung 7 ngày đối với khách đi máy bay.
Từ tp hcm đến Nội Bài và lưu trú là biện pháp cần thiết.
Hà Nội cho rằng việc áp dụng biện pháp cách ly tập trung 7 ngày đối với khách đi máy bay.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến Nội Bài và lưu trú là biện pháp cần thiết.
Việc áp dụng quy định này đã có nhiều ý kiến trái chiều.
Tuy nhiên, theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, đây là biện pháp cần thiết bởi Hà Nội là thủ đô.
Trung tâm chính trị hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế.
Và giao dịch quốc tế của cả nước.
Trên địa bàn có nhiều cơ quan Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, cơ quan ngoại giao nước ngoài.
Tại Việt Nam, trụ sở nhiều doanh nghiệp, tập đoàn lớn đa quốc gia.
Với vị trí quan trọng như vậy, việc bảo vệ an toàn thủ đô trước dịch bệnh là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Bên cạnh đó, thành phố Hà Nội cho biết đang triển khai nghiêm túc theo thông báo số 263 TP-VPCP.
Ngày 8 tháng 10 năm 2021.
Kết luận của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành tại hội nghị trực tuyến toàn quốc với cán bộ, ngành.
Và các địa phương về triển khai khôi phục các đường bay nội địa phục vụ hành khách đảm bảo.
Thích ứng, an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Trong đó, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành chỉ đạo việc khôi phục các đường bay kết nối giữa các tỉnh.
Trong điều kiện hiện nay là rất cần thiết để từng bước hồi phục, phát triển kinh tế xã hội.
Cho các địa phương dần đưa cuộc sống của nhân dân trở lại trạng thái bình thường.
Tuy nhiên, việc phục hồi các tuyến bay cho hành khách và nhân dân đi lại cũng tiềm ẩn phát sinh.
Nguy cơ lây nhiễm, phát tán dịch bệnh, có nguy cơ bùng phát thành các ổ dịch mới, tiếp tục ảnh hưởng.
Trực tiếp tới phát triển kinh tế, xã hội của các địa phương, sức khỏe của nhân dân.
Do vậy, yêu cầu đặt ra đối với các cấp, các ngành, các địa phương vừa phải từng bước phục hồi.
Các đường bay, chuyến bay, bảo đảm thận trọng, an toàn, kiểm soát chặt chẽ sự lây lan của dịch bệnh.
Thông qua kiểm soát hành khách tại sân bay đi, đến, trên tàu bay và quá trình di chuyển về các địa phương.
Bảo đảm các địa phương nắm chắc tình hình và kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh, bóc tách kịp thời các ca F0 nếu có.
Không để lây lan và bùng phát thành các ổ dịch.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành cũng yêu cầu các địa phương trên toàn quốc thực hiện nghiêm túc quy định tạm thời.
Về phương án triển khai khôi phục các đường bay nội địa phục vụ hành khách do Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Chủ động hướng dẫn các cấp, các ngành, đơn vị trên địa bàn thực hiện kiểm soát chặt chẽ người dân.
Hành khách từ vùng dịch về địa phương mình, tuyệt đối không để bùng phát thành các ổ dịch.
Bộ Giao thông Vận tải đã ra văn bản hướng dẫn thí điểm vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh.
Bằng xe ô tô trong 7 ngày từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Theo đó, quy định tạm thời này áp dụng đối với xe khách liên tỉnh bằng xe ô tô có bến đi hoặc bến đến.
Nằm trong địa phương có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, đi đến địa phương có nguy cơ tương đương hoặc có nguy cơ thấp hơn.
Và ngược lại trên phạm vi toàn quốc.
Với hành khách đi từ địa phương có nguy cơ rất cao, cao đến địa phương có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn.
Phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử, pc covid.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Đã được tiêm ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương, đồng thời có xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ, tuân thủ 5K.
Trường hợp hành khách chưa đủ điều kiện tiêm chủng vaccine theo quy định của Bộ Y tế.
Khi đi cùng người thân trên chuyến xe phải có xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Và thực hiện biện pháp phòng dịch của Bộ Y tế và từng địa phương nơi đến.
Hành khách đi từ địa phương có nguy cơ và bình thường mới đến địa phương có nguy cơ cao hơn, tuân thủ 5K.
Không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Xét nghiệm âm tính 72 giờ, kê khai thông tin, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, hạn chế tiếp xúc.
Hành khách phải chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú.
Tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú theo quy định của Bộ Y tế và cụ thể của từng địa phương.
Với lái xe, nhân viên phục vụ trên xe cũng tương tự, phải tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc mắc COVID-19 nhưng đã khỏi không quá 6 tháng.
Xét nghiệm âm tính trong 72 giờ. Với địa phương nơi hành khách cư trú, lưu trú phải quản lý, theo dõi, kiểm tra.
Giám sát những người về địa phương theo quy định của Bộ Y tế và quy định cụ thể của từng địa phương.
Đảm bảo an toàn, không để lây nhiễm dịch bệnh ra cộng đồng.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ hai kể từ khi về nơi cư trú, lưu trú đối với hành khách về từ vùng dịch.
Được công bố tại trang thông tin điện tử Bộ Y tế.
Trong giai đoạn thí điểm, chỉ thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không vượt quá 30% số chuyến trong 7 ngày của đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố, số chuyến trên tháng và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Không áp dụng giãn cách đối với xe giường nằm.
Thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn bình thường mới, nhiều ngành nghề đã được phép hoạt động trở lại.
Người lao động ở các tỉnh miền Tây bắt đầu quay trở lại để tham gia sản xuất kinh doanh.
Thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn bình thường mới.
Nhiều ngành nghề đã được phép hoạt động trở lại.
Người lao động ở các tỉnh miền Tây bắt đầu quay trở lại để tham gia sản xuất, kinh doanh.
Theo ghi nhận tại chốt kiểm soát của trạm cảnh sát giao thông thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh trên quốc lộ 1A.
Đoạn giáp ranh với địa bàn huyện Long An, lượng xe vào thành phố Hồ Chí Minh đông hơn so với những ngày trước.
Đa phần là những lao động quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Để qua được chốt kiểm soát, người lưu thông bắt buộc phải xuất trình được giấy test COVID-19 âm tính.
Phiếu đã tiêm ngừa COVID-19 ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Sau khi có đầy đủ giấy tờ cần thiết, người dân sẽ di chuyển qua khu vực khai báo, di chuyển nội địa.
Trường hợp người dân không có smartphone có thể khai báo trực tiếp bằng giấy tại chốt.
Khi hay tin thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn bình thường mới.
Nhiều ngành nghề đã được phép hoạt động trở lại.
Người lao động ở các tỉnh miền Tây bắt đầu quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh tham gia sản xuất.
Theo cán bộ trực chốt cho biết, trong những ngày gần đây, lượng xe bắt đầu đông dần, nhất là những ngày cuối tuần.
Ngoài người lao động thì còn có nhiều trường hợp vào thành phố Hồ Chí Minh để khám bệnh.
Tại chốt kiểm soát có khoảng 15 cán bộ tham gia hoạt động kiểm soát.
Vì vậy, quá trình kiểm tra diễn ra nhanh chóng và đảm bảo an toàn cho người dân.
Những trường hợp có trẻ nhỏ hoặc người lớn tuổi sẽ được ưu tiên di chuyển trước.
Để tránh mất nhiều thời gian, người dân có thể tải ứng dụng và khai báo di chuyển nội địa trước tại nhà.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thái Nguyên cho biết, đơn vị đã có kế hoạch hỗ trợ.
Giới thiệu việc làm cho những công dân về quê từ các tỉnh phía Nam nếu như họ có nhu cầu.
Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Thái Nguyên Nguyễn Thị Quỳnh Hương cho biết.
Sở đã có kế hoạch phối hợp với các trung tâm xúc tiến việc làm.
Các đơn vị có nhu cầu sử dụng lao động để giới thiệu việc làm cho người lao động từ các tỉnh về địa phương tránh dịch bệnh.
Trong thời gian từ tháng 9 tới nay, tỉnh Thái Nguyên đã hỗ trợ cho hơn 1 vạn công nhân Thái Nguyên.
Sinh sống tại các tỉnh có dịch phía Nam, mỗi người 2 triệu đồng.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đang tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh xây dựng kế hoạch đón công dân về quê.
Giai đoạn đỉnh dịch tại các tỉnh phía Nam có hơn 4.000 công dân đăng ký qua phần mềm C Thái Nguyên.
Thời điểm hiện tại, các tỉnh phía Nam cơ bản khống chế dịch bệnh, số lượng bà con đăng ký về quê giảm, chỉ còn vài trăm trường hợp.
Trước mắt, những người về quê từ vùng dịch sẽ được cách ly tập trung theo quy định.
Sau đó, tiếp tục theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo. Hết thời gian này mới là vấn đề lao động việc làm.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Bắc Giang Trương Đức Huấn cho biết.
Địa phương đang triển khai công tác cách ly tập trung, theo dõi sức khỏe đối với những người từ vùng dịch phía Nam trở về.
Vấn đề việc làm cho những người này, tỉnh sẽ có kế hoạch họp bàn cụ thể.
Đến thời điểm hiện tại, Bắc Giang đã đón gần 1.600 công dân từ các tỉnh phía Nam về quê.
Ngay sau khi về tới sân bay Nội Bài, Sở Lao động Thương binh và Xã hội các huyện thị đã đón bà con về thẳng khu cách ly tập trung.
Tỉnh Yên Bái cho biết, nhiều công dân đang sinh sống tại các địa phương có dịch bị mất việc làm, không có thu nhập.
Khi tỉnh có kế hoạch đón công dân thông qua hệ thống đăng ký của Cổng thông tin điện tử tỉnh.
Đã có 1.294 người đăng ký trở về bằng phương tiện cá nhân.
Để hỗ trợ tối đa các công dân trở về, tỉnh Yên Bái đã xây dựng phương án đón tiếp chú đáo.
Chuẩn bị sẵn sàng các khu cách ly tập trung và các điều kiện vật chất khác.
Thực hiện miễn phí 100% các bữa ăn, chi phí xét nghiệm, nhu yếu phẩm cho công dân trở về thực hiện cách ly tập trung.
Ngoài ra, các công dân tự trở về địa phương bằng phương tiện cá nhân cũng sẽ được tỉnh Yên Bái đón tiếp.
Và hỗ trợ mọi điều kiện để thực hiện công tác phòng chống dịch. Bản tin toàn cảnh Covid chiều 11 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức.